Có 11 người đang được cách ly, theo dõi chặt chẽ. Tại khu kiểm dịch y tế quốc tế, cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã tăng cường tổ chức giám sát chặt chẽ bằng máy đo thân nhiệt cho 100% hành khách và quan sát tình trạng sức khỏe tất cả các hành khách.
Khoa Kiểm soát dịch y tế quốc tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội đã tăng cường cán bộ thường trực giám sát, xử lý kiểm dịch y tế 24 trên 24 giờ và đã thiết lập các phương án thu dung người nghi nhiễm bệnh, cách ly người nghi nhiễm bệnh kịp thời theo quy định.